Tại thành phố Cần Thơ, Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ đã tổ chức kỳ họp lần thứ 12, kỳ họp bất thường.
để bầu chức danh chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố cần thơ nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Với 51 trên 52 phiếu đồng ý, đạt tỷ lệ 94,44%, kỳ họp đã bầu ông Lê Quang Mạnh giữ chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Phát biểu sau khi được bầu giữ chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Ông Lê Quang Mạnh hứa sẽ cố gắng tận tụy trách nhiệm với công việc, trân trọng học hỏi.
Nguyện đem hết khả năng chung sức đồng lòng cùng tập thể Ban Cán sự Đảng và các thành viên của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Chấp hành nghiêm túc sự chỉ đạo của Thành ủy, Hội đồng Nhân dân thành phố.
Quyết tâm hoàn thành tốt các nhiệm vụ của tập thể Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ cũng đã có quyết định điều động bổ nhiệm ông Võ Thành Thống.
Nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ giữ chức vụ Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.